Theo những người có chuyên môn về bơi lội thì đây là một phương pháp dạy phù hợp với mọi đối tượng và điều kiện địa hình sinh sống.
Đây không phải là dạy để biết bơi dưới nước, mà là cách để sinh tồn trong nước và có thể thực hành cụ thể trong những buổi tuyên truyền về bơi lội. Đối với một người mà nhìn sơ qua thì đây là một cái kiểu bơi chẳng giống ai cả, tại vì là không thể nào biết bơi được. Một số bạn ở trên mạng thì có thể là mấy bạn chưa hiểu hoặc là chưa biết, cái đó sẽ giúp ích.
Cho được cái gì cho cái ngành bơi này, chỉ có đứng vô thùng phi rồi đứng lên, đứng xuống, đứng lên, đứng xuống. Cái chính là số đông hiện nay đang nhầm lẫn, đánh đồng việc bơi và học bơi với nhau.
Bơi thì phải xuống nước, nhưng học bơi thì lại khác.
Học bơi có thể học được trên cạn, học cách hít vào thở ra để giải quyết nỗi lo bị sặc, giúp người học hiểu rằng nước sẽ đẩy người nổi lên theo định luật Archimedes, chứ không dìm người xuống như nhiều người vẫn nghĩ.
Và rằng phổi chứa 3 đến 5 lít không khí có thể dùng làm phao cứu sinh.
Học bơi trên cạn có thể là một phương pháp quá mới đối với nhiều người.
Tuy nhiên, không thể phủ nhận hiệu quả mà nó mang lại cho cộng đồng.
Khi dự án này hoàn toàn được thực hiện miễn phí và giúp nhiều đối tượng vượt qua nỗi sợ hãi với nước, tiến tới hiểu về bản thân mình và tận dụng nó để sinh tồn trong nước.
Tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, trong phiên làm việc sáng nay, sau khi trình bày báo cáo cập nhật tình hình kinh tế xã hội 5 tháng đầu năm 2000.
Và giải trình một số vấn đề mà đại biểu Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước quan tâm, chất vấn.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội.
Liên quan đến các nội dung về ngoại giao, văn hóa, góp phần quảng bá du lịch, giải pháp đẩy lùi tình trạng hàng giả, hàng nhái gắn mác Việt Nam, việc phát huy các cơ hội trong triển khai các hiệp định thương mại tự do.
Xin Phó Thủ tướng cho biết là trong thời gian tới thì Chính phủ có những chủ trương lớn, chương trình hành động cụ thể nào nhằm đẩy mạnh hội nhập hợp tác quốc tế về văn hóa cũng như hỗ trợ tổ chức các hoạt động quảng bá xúc tiến du lịch?
Trong thời gian vừa qua đã tổ chức nhiều ngày văn hóa Việt Nam tại nước ngoài.
Và những ngày văn hóa Việt Nam đó để quảng bá di sản cũng như văn hóa dân tộc của Việt Nam.
Qua đó thì quảng bá được ra thế giới với các nước về nền văn hóa của Việt Nam.
Cái thứ hai nữa là chúng ta trong thời gian vừa qua và trong thời gian tới cũng sẽ tiếp tục là vận động để UNESCO tiếp tục công nhận các cái di sản văn hóa vật thể và phi.
Cũng như ảnh hưởng đến cái quyền lợi của người tiêu dùng.
Xin Phó Thủ tướng cho biết là nguyên nhân và giải pháp hữu hiệu về vấn đề này trong thời gian tới đây như thế nào?
Thì giải pháp trong thời gian tới đó là tăng cường kiểm soát chặt chẽ các khu vực cửa khẩu biên giới.
Không để hàng hóa nước ngoài gắn mác Việt Nam thẩm lậu.
Tăng cường điều tra cơ bản, kiểm tra các kho tàng, bến bãi, địa điểm kinh doanh.
Và xử lý nghiêm các hành vi nhập lậu, vận chuyển, kinh doanh.
Phân phối các hàng hóa giả mạo xuất xứ Việt Nam.
Và Chính phủ cũng đã giao cho Bộ Công Thương xây dựng đề án chống gian lận xuất xứ.
Để có đánh giá toàn diện và đề xuất với Chính phủ các biện pháp.
Đề nghị Phó Thủ tướng, Bộ trưởng cho biết.
Làm thế nào để Việt Nam có thể phát huy tối đa các cơ hội?
Đồng thời giải quyết được những vướng mắc trong triển khai các FTA.
Nhất là hiệp định CPTPP.
Các biện pháp cụ thể để nâng cao năng lực cạnh tranh.
Mở rộng thị trường.
Cho hàng hóa Việt Nam.
Nâng cao năng lực giải quyết tranh chấp đầu tư quốc tế.
Bảo vệ lợi ích quốc gia cũng như quyền lợi của doanh nghiệp.
Xin trân trọng cảm ơn.
Chính phủ cũng đang xây dựng, sửa đổi, bổ sung 8 cái luật.
Mà có liên quan đến việc thực hiện của chúng ta.
Trong cam kết hiệp định CPTPP.
Bốn nghị định quy định chi tiết.
Việc thực hiện một số điều luật.
Của luật cạnh tranh sở hữu trí tuệ.
Quản lý ngoại thương và an toàn thực phẩm.
Thì cho đến nay.
Nói là bước đầu.
5 tháng.
Với việc thực hiện cái hiệp định CPTPP.
Thương mại của chúng ta.
Với một số nước.
Là thành viên của CPTPP.
Đã tăng lên.
Chỉ riêng trong 4 tháng, 4 đến 5 tháng nay.
So với lại cùng kỳ năm ngoái.
Ví dụ như là đối với Canada.
Tăng trên 70%.
Mexico trên 8%.
Tại phiên chất vấn, Thống đốc Ngân hàng Lê Minh Hưng.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nguyễn Xuân Cường.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng.
Đã tham gia giải trình.
Làm rõ một số nội dung đại biểu nêu.
Trong phiên làm việc sáng nay.
Sau phần Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh.
Thay mặt Chính phủ báo cáo giải trình.
Về một số vấn đề thuộc trách nhiệm chung của chính phủ.
Và trực tiếp trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Về những vấn đề liên quan.
Thuộc trách nhiệm điều hành của chính phủ.
Trong các phiên chất vấn từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 6.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phát biểu bế mạc phiên chất vấn.
Và trả lời chất vấn.
Phát biểu bế mạc phiên chất vấn.
Và trả lời chất vấn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhận định.
Mặc dù thời gian chất vấn và trả lời chất vấn.
Có giảm hơn so với các kỳ họp trước.
Nhưng số lượng các đại biểu Quốc hội tham gia.
Và khối lượng câu hỏi chất vấn lại tăng lên.
Nhận định về kết quả phiên chất vấn.
Tại kỳ họp này.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ.
Các nội dung chất vấn rất trúng.
Và đúng những vấn đề của đời sống kinh tế xã hội.
Mà nhân dân và cử tri cả nước.
Cũng như các vị đại biểu Quốc hội quan tâm.
Phiên chất vấn diễn ra trong không khí sôi nổi.
Dân chủ, thẳng thắn, trách nhiệm và xây dựng.
Các đại biểu Quốc hội đã nêu câu hỏi.
Ngắn, gọn, rõ ràng, tập trung.
Đi thẳng vào các vấn đề chất vấn.
Và nhiều đại biểu Quốc hội đã tranh luận.
Làm rõ thêm những cái vấn đề quan tâm.
Đồng thời thẳng thắn chỉ ra.
Những tồn tại hạn chế.
Với mong muốn chính phủ, các bộ ngành.
Tiếp tục có những giải pháp phù hợp.
Để khắc phục.
Về cơ bản, các vị đại biểu Quốc hội.
Hài lòng với những nội dung.
Trả lời của các thành viên Chính phủ.
Cũng như trưởng ngành.
Các thành viên chính phủ trả lời chất vấn.
Vào những cái vấn đề được hỏi.
Trong kỳ họp lần này.
Có thể nói rằng không né tránh.
Những vấn đề khó phức tạp.
Và đã giải trình làm rõ thêm.
Những cái vấn đề mà đại biểu.
Nêu.
Đồng thời nghiêm túc, thẳng thắn.
Nhận trách nhiệm về những mặt còn tồn tại.
Hạn chế của ngành.
Của lĩnh vực.
Và cam kết khắc phục.
Để tạo ra một sự chuyển biến tích cực.
Trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Hoan nghênh sự nghiêm túc, cầu thị, trách nhiệm cao.
Của Chính phủ, các bộ trưởng trưởng ngành.
Trong việc trả lời chất vấn và thực hiện những nội dung.
Đã cam kết trước Quốc hội và cử tri cả nước.
Từ những kỳ họp trước và tinh thần của kỳ họp này.
Chủ tịch Quốc hội cho biết.
Trên cơ sở chất vấn và trả lời.
Của các thành viên chính phủ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ nghiêm túc nghiên cứu.
Chuẩn bị nghị quyết để trình Quốc hội xem xét thông qua.
Vào cuối kỳ họp.
Làm cơ sở pháp lý cho việc thực hiện.
Và giám sát việc thực hiện.
Nhằm đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đáp ứng yêu cầu và nguyện vọng của cử tri và nhân dân.
Kết thúc phiên chất vấn.
Tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Với bốn bộ trưởng đăng đàn trả lời chất vấn.
Xung quanh bốn nhóm nội dung.
Với nhiều vấn đề nóng được dư luận xã hội quan tâm.
Nhiều đại biểu đã bày tỏ sự hài lòng.
Về nội dung chất vấn.
Đánh giá cao phần trả lời của các thành viên chính phủ.
Cùng với đó là sự điều hành linh hoạt.
Của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Là thành viên đầu tiên của chính phủ đăng đàn trả lời chất vấn.
Tại kỳ họp lần này.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã trả lời chất vấn các đại biểu.
Xung quanh nhóm vấn đề về an ninh trật tự.
Công tác phòng chống tội phạm.
Và vi phạm pháp luật.
Với Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà.
Câu chuyện về quy hoạch, xử phạt các vi phạm.
Trong lĩnh vực xây dựng là một vấn đề nóng.
Được nhiều đại biểu chất vấn tại nghị trường.
Trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể.
Đã trả lời nhiều vấn đề nóng được đưa ra.
Như câu chuyện các dự án giao thông.
Trọng điểm đội vốn, chậm tiến độ.
Những bất hợp lý tại các trạm thu phí BOT.
Hay việc quản lý giấy phép lái xe.
Và xử phạt lái xe sau khi sử dụng.
Các chất kích thích, các chất có cồn.
Là tư lệnh ngành cuối cùng đăng đàn trả lời chất vấn.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã giải trình và trả lời nhiều câu hỏi.
Liên quan đến quản lý du lịch.
Du lịch văn hóa tại các cơ sở tâm linh.
Các vi phạm, tình trạng mê tín dị đoan.
Sự lệch chuẩn và xuống cấp trong đạo đức xã hội.
Đây đều là những vấn đề nóng.
Được dư luận xã hội quan tâm.
Những nguyện vọng bức thiết của cử tri.
Được gửi tới các thành viên của chính phủ.
Đại biểu hỏi là chuẩn bị rất là chu đáo.
Là rất là quyết liệt.
Những vấn đề.
Nói tóm lại.
Thì cái việc chất vấn.
Và trả lời chất vấn.
Chuyến này là có cái sự đổi mới.
Những cái vấn đề nổi lên đều được giải quyết.

Riêng đại biểu Quốc hội nói chung.
Riêng tôi thì rất là hài lòng.
Về cái trả lời của các cái bộ trưởng.
Và cái điều hành.
Cũng như những cái chất vấn của đại biểu.
Tất cả các nội dung.
Và lĩnh vực ngành.
Mà Quốc hội lựa chọn.
Để các thành viên.
Bốn thành viên chính phủ.
Trả lời chất vấn.
sắp đúng cái tình huống
Cái tình hình.
Và là những cái nội dung.
Mà cử tri rất quan tâm.
Để trong cái bốn cái vị thành viên chính phủ.
Nhìn chung là.
Các bộ trưởng nắm chắc.
Về cái chức năng.
Nhiệm vụ của mình.
Nêu lên những kết quả.
Thừa nhận những cái hạn chế.
Trong lĩnh vực ngành mình phụ trách.
Không khí tranh luận thì rất là dân chủ.
Cũng thoải mái cởi mở.
Đây là cái sự cởi mở của Quốc hội.
Với thành viên Chính phủ.
Người chất vấn và người trả lời chất vấn.
Đều có trách nhiệm với nhau.
Để hướng tới là phục vụ người dân.
Giải quyết những vấn đề của người chưa quan tâm.
Cho đó là rất là tốt.
Bốn vấn đề.
Mà được chọn đưa ra chất vấn.
Thì đều là những vấn đề mà.
Các lĩnh vực bộ phụ trách.
Đều có những cái việc mà nhân dân và cử tri rất là quan tâm.
Tại nghị trường.
Nhiều đại biểu cũng chia sẻ với các thành viên chính phủ.
Bên cạnh đó vẫn còn những băn khoăn.
Khi một số giải pháp được đưa ra.
Chưa thực sự thuyết phục.
Hoặc một số giải trình của các bộ trưởng.
Chưa thực sự đi đến tận cùng vấn đề.
Tuy nhiên, các đại biểu đều khẳng định.
Công tác chất vấn.
Một trong những hoạt động giám sát của Quốc hội.
Tại kỳ họp này đã được thực hiện hiệu quả.
Bài bản và khá hoàn thiện.
Trong điều kiện thời gian không nhiều.
Và với số lượng đại biểu đăng ký hỏi khá lớn.
Nhưng đều đảm bảo các nội dung.
Nguyện vọng của cử tri.
Được các đại biểu gửi tới.
Và được các thành viên chính phủ giải đáp, trả lời.
Phần điều hành của chủ tịch.
Thì tôi cũng như là các đại biểu Quốc hội khác.
Thấy rất là hài lòng.
Và đồng ý với cái cách điều hành của chủ tịch.
Thứ nhất là chủ tịch đã bám rất là sát.
Cái chương trình mà Quốc hội đã đề ra.
Thời gian dành phân bố cho từng cái nội dung.
Thứ hai là cách điều hành của chủ tịch.
Chủ tịch khái quát vấn đề rất là đầy đủ.
Để tất cả các thành viên khi mà được chất vấn.
Thì phải trả lời tất cả những cái nội dung.
Mà đại biểu Quốc hội đã nêu.
Và cái điều hành của chủ tịch cũng hết sức là linh hoạt.
Tranh luận là một cái rất là mới.
Và nó làm cho hội.
Cái nội dung ấy nó nóng hơn.
Và nó đi vào đến tận cùng của vấn đề hơn.
Nghĩa là khi mà Bộ trưởng trả lời.
Mà đại biểu.
chưa thể hiện ra
Lòng thì có thể chất vấn lại.
Nói rõ hơn và yêu cầu.
Bộ trưởng phải trả lời.
Chính xác hơn và nói rõ cái trách nhiệm của mình.
Liên quan đến vấn đề đó.
Đặc biệt, nhiều đại biểu đánh giá cao.
Phiên chất vấn và trả lời chất vấn của Bộ trưởng.
Bộ Công an khi lần đầu tiên.
Đăng đàn trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Và cử tri cả nước, nhưng tư lệnh ngành công an.
Đã giải đáp các chất vấn của các đại biểu.
Một cách rõ ràng, rành mạch, nắm rõ.
Vấn đề và trả lời đúng nội dung.
Đã có gần 50 đại biểu chất vấn.
mười một đại biểu tranh luận
Xung quanh một loạt vấn đề nóng trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Như tội phạm ma túy.
Với những đường dây ma túy xuyên quốc gia.
Với khối lượng ma túy lớn bị bắt giữ.
Và nguy cơ Việt Nam trở thành địa bàn trung chuyển.
Của tội phạm ma túy quốc tế.
Hay sự thâm nhập len lỏi tinh vi.
Dẫn đến nhiều hệ lụy đau lòng của ma túy tổng hợp.
Trong đời sống người dân.
Nguy cơ sản xuất ma túy tổng hợp trong nội địa.
Điều này thể hiện rõ sự quan tâm của cử tri cả nước.
Đối với những vấn đề này.
Bộ trưởng Bộ Công an đã thẳng thắn.
Nhìn nhận thực tế về kết quả công tác đấu tranh.
Với tội phạm ma túy nói riêng.
Và tội phạm hành vi vi phạm pháp luật nói chung.
Đồng thời khẳng định quyết tâm của lực lượng công an nhân dân.
Kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm.
Giữ gìn bình yên cho xã hội.
Chia sẻ với những khó khăn mà Bộ Công an.
Lực lượng Công an nhân dân cả nước.
Đang phải đối diện trong công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm.
Nhiều đại biểu tán thành với một số giải pháp.
Được Bộ trưởng nêu ra.
Với cái cách trả lời của Bộ trưởng Tô Lâm hôm nay.
Thì tôi thấy là cách trả lời là gọn, rõ.
Đi thẳng vào nội dung câu hỏi của đại biểu.
Cho nên chúng ta thấy là trong vòng nửa buổi sáng.
Thì cái số đại biểu mà giơ biển tranh luận không nhiều.
Nó cũng đã thể hiện là.
Cái sự.
Hài lòng của đại biểu.
Với cái cách trả lời của Bộ trưởng.
Phiên chất vấn sáng nay thì hết sức là sôi nổi.
Có tới hơn 40 ý kiến của đại biểu.
Tham gia và đi vào các khía cạnh khác nhau.
Liên quan đến cái chủ đề chất vấn.
Bộ trưởng Tô Lâm đã trả lời rất là ngắn gọn.
Xúc tích, đi thẳng vấn đề.
Và cung cấp rất nhiều số liệu thực tế.
Để làm sáng tỏ các vấn đề mà đại biểu cũng như là cử tri quan tâm.
Tôi thấy là Bộ trưởng Bộ Công.

Thì đã trả lời đi thẳng vào vấn đề.
Và các đại biểu thì cũng đặt rất nhiều câu hỏi.
Nhưng mà tập trung lại thì cũng xoay quanh.
Một số vấn đề nóng của xã hội hiện nay.
Thí dụ như cái việc ma túy.
Thì rõ ràng cái nỗ lực của Bộ Công an.
Trong thời gian vừa qua là rất đáng ghi nhận.
Và có thể nói là lần đầu tiên.
Mà những cái vụ việc ma túy.
Bắt được quá lớn.
Nhưng mà từ đó nó cũng đưa đến một cái.
Đánh động một cái dấu hỏi.
Là cái công tác phòng ngừa của chúng ta như thế nào.
Mặt bằng chung của xã hội như thế nào.
Và cá nhân tôi thì tôi nghĩ.
Có phải chăng?
Là chính là do cái cầu nó tăng.
Thế thì nên là phân tích sự việc là đến cùng.
Đến cái nguyên nhân của nó.
Để từ đó là chúng ta.
Mới tìm được cái giải pháp căn cơ.
Và hiện giờ thì phải nói là Bộ Công an.
Các chiến sĩ anh em hết sức là vất vả.
Và rất là nguy hiểm.
Và đối tượng thì càng lúc càng manh động.
Với tinh thần trách nhiệm cao cùng với kinh nghiệm.
Trong công tác điều hành thời gian qua.
Bộ trưởng đã nắm chắc vấn đề.
Trả lời.
Rõ ràng, thẳng thắn nhận trách nhiệm.
Đối với những mặt còn hạn chế.
Đưa ra nhiều giải pháp thiết thực.
Trong thời gian tới.
Có thể thấy rằng công tác bảo đảm.
An ninh trật tự, an toàn xã hội.
Phòng chống tội phạm.
Là những vấn đề liên quan trực tiếp.
Đến đời sống, tính mạng, tài sản của nhân dân.
Liên quan đến trật tự.
Kỷ cương của nhà nước.
Và sự bình yên của xã hội.
Do vậy, nhóm vấn đề đưa ra chất vấn.
Đối với Bộ trưởng Bộ Công an.
Và các thành viên chính phủ hôm nay.
Là những vấn đề được cử tri.
Xã hội và nhân dân đặc biệt quan tâm.
Thời gian qua.
Với sự quan tâm của các ngành.
Các cấp, các địa phương.
Sự nỗ lực của ngành công an.
Công tác phòng chống tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đã có những chuyển biến tích cực.
Và đạt nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Đóng góp không nhỏ cho sự phát triển.
Kinh tế xã hội của đất nước.
Bên cạnh những thành quả đạt được.
Cũng còn không ít những tồn tại hạn chế.
Thực tế diễn biến thời gian qua.
Và qua nội dung chất vấn.
Ngày hôm nay của các đại biểu Quốc hội.
Cho thấy xã hội vẫn chưa.
Thực sự bình yên.
Người dân vẫn chưa thực sự yên tâm.
Trước diễn biến ngày càng phức tạp.
Của tình hình an ninh trật tự.
Sự gia tăng hoạt động tội phạm.
Thành tích của lực lượng công an.
Nhưng vẫn còn đó những lo lắng.
Trong xã hội.
Vẫn xảy ra nhiều vụ án lớn, thương tâm.
Mà Quốc hội, nhân dân và xã hội.
Cực lực lên án.
Đề nghị Chính phủ, Bộ Công an.
Các bộ ngành liên quan.
Tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Chỉ đạo quyết liệt thực hiện các giải pháp.
Nhằm khắc phục những tồn tại hạn chế.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng bày tỏ.
Sự đồng tình với quyết tâm chính trị.
Của Bộ trưởng Bộ Công an.
Khi với tinh thần trách nhiệm, cầu thị.
Đại tướng Tô Lâm đã khẳng định trước các đại biểu.
Đồng bào và cử tri cả nước.
Sẽ nghiêm túc tiếp thu ý kiến của các đại biểu.
Từ đó chỉ đạo lực lượng công an nhân dân.
Hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Đưa ra những chương trình hành động, mục tiêu cụ thể.
Thực hiện tốt nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Góp phần thực hiện thắng lợi.
Các mục tiêu kinh tế xã hội.
Mà Quốc hội đã đề ra.
Thực hiện ủy quyền của Chủ tịch nước.
Và phân công của chính phủ.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã chủ trì.
Phối hợp với các bộ ngành có liên quan của Việt Nam.
Bắt đầu tiến hành đàm phán dự thảo.
Hiệp định về dẫn độ và hiệp định về.
Chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Giữa Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Cộng hòa Italia.
Đoàn đàm phán Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Ngọc Anh.
Cục trưởng Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính.
Tư pháp Bộ Công an Việt Nam.
Làm trưởng đoàn.
Đoàn đàm phán Italia do ông Stefano Opilio.
Chánh văn phòng hợp tác quốc tế.
Bộ Tư pháp làm trưởng đoàn.
Sau các nghi thức ngoại giao.
Hai trưởng đoàn đã tiến hành đàm phán.
Dự thảo hai hiệp định trên tinh thần hữu nghị.
Hợp tác, tôn trọng và hiểu biết lẫn nhau.
Quá trình đàm phán.
Hai bên đã tập trung trao đổi, chia sẻ cụ thể.
Về hệ thống pháp luật và thực tiễn.
Có liên quan của hai nước.
Là cơ sở góp phần đàm phán từng điều khoản.
Của hai hiệp định đạt hiệu quả cao.
Đồng thời khẳng định sau vòng đàm phán này.
Hai bên sẽ báo cáo và đề xuất.
Cấp có thẩm quyền về các nội dung.
Đã thống nhất hướng tới việc ký chính thức.
Hai hiệp định, qua đó góp phần nâng cao.
Hiệu quả trong phòng chống tội phạm.
Tạo điều kiện tốt nhất cho người phạm tội.
Tái hòa nhập cộng đồng cũng như góp phần.
Bảo hộ công dân Việt Nam nói riêng.
Và công nhân hai nước nói chung.